Tổ quốc. Thế nhưng bên cạnh những nỗi buồn lo vì dịch bệnh thì đâu đó có những công dân ưu tú nguyện gánh trên vai những gánh nặng yêu thương vì Tổ quốc, vì cộng đồng. Những hành động đẹp ấy đã giúp nhân lên yêu thương.
Trong suốt nhiều năm liền, chị Trần Thị Nhung, một giáo viên tiếng Anh tận tụy công tác tại trường Trung học cơ sở Giáp Bát, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Ngoài việc dạy học ở trường, chị còn là chủ nhiệm của một câu lạc bộ thiện nguyện mang tên Từ trái tim đến trái tim.
Mỗi tuần, chị Nhung và các thành viên trong câu lạc bộ của mình đều dành thời gian đi đến các bệnh viện điều trị ung thư.
Để phát quà và bầu bạn với các bệnh nhân nơi đây.
Thế nhưng, từ khi đại dịch Covid-19 xảy đến, các quy định giãn cách xã hội phòng dịch buộc chị và các nhà hảo tâm phải tạm dừng công việc thiện nguyện này.
Tuy nhiên, với khao khát được cống hiến cho cộng đồng, chị không thể chỉ ngồi đó chờ dịch qua đi.
Trước những thông tin về các ca nhiễm covid và số lượng người tử vong ngày càng tăng cao.
Chị Nhung luôn mang trong mình hy vọng Việt Nam có thể tự chủ vaccine để sớm thiết lập miễn dịch cộng đồng.
Ngay khi nghe tin Học viện Quân y kêu gọi.
Tình nguyện viên tham gia tiêm thử nghiệm lâm sàng vaccine Nanocovax trên cơ thể người.
Chị Nhung đã không ngần ngại nộp đơn đăng ký.
Vượt qua các vòng hồ sơ và kiểm tra sức khỏe.
Chị chính thức trở thành một trong ba tình nguyện viên đầu tiên thử nghiệm vaccine made in Việt Nam.
Thực tế ra thì tính đến giờ phút này, đại dịch cũng đã lan ở trên khắp thế giới cũng đã 2 năm rồi.
Và đến hiện tại bây giờ thì với cái biến chủng Omicron lan nhanh với cả một cái tốc độ khủng khiếp như thế này.
Thì thực sự là cái việc về vấn đề là tiêm vaccine để bảo vệ được sức khỏe của người dân nên là cũng càng trở thành một cái vấn đề rất là cấp thiết.
Và tại cái thời điểm mà tôi tham gia tiêm thử nghiệm vaccine Nanocovax.
Thì nó cũng diễn ra trong một cái bối cảnh là toàn thế giới cũng rất là khan hiếm về vaccine.
Và chúng ta phải thấy một điều rằng là chúng ta sẽ chỉ có thể là chiến thắng được đại dịch.
Nếu như mà người dân được tiêm vaccine đầy đủ để có thể tạo ra được miễn dịch cộng đồng.
Cũng thêm một cái lý do đó là tôi nghĩ rằng.
Thực tế thì cũng có rất là nhiều những quốc gia cùng tham gia vào cái quá trình là nghiên cứu ra các loại vaccine.
Nhưng không phải là đất nước nào, không phải là cái đơn vị nghiên cứu nào cũng thành công được ở trong cái lĩnh vực đó.
Thế nên khi mà Việt Nam có cái thông báo, tôi có nghe thấy ở Việt Nam thông báo.
Tại cái thời điểm của tháng 9 tháng 10 năm 2020 thì tôi có thấy rằng là có các cái thông báo là.
Sẽ tuyển các cái tình nguyện viên.
Thế thì bản thân là tôi cũng nghĩ rằng là mình nếu như mà Việt Nam mình mà tự chủ được vaccine.
Thì đồng nghĩa với việc là mình sẽ chiến thắng được đại dịch.
Và thêm một cái lý do là thực tế thì các nhà khoa học mà đã dùng hết tất cả những cái sự cống hiến của mình.
Để tham gia sản xuất, tạo ra hoặc nghiên cứu được các cái loại vaccine.
Nhưng nếu như mà không có cái sự chung sức đồng lòng của các tình nguyện viên.
Tham gia thử nghiệm thì vaccine nó cũng sẽ không thể thành công được.
Và một cái lý do kế tiếp là tôi được biết là tại cái thời điểm mà Học viện Quân y tuyển tình nguyện viên.
Cho cái vaccine đầu tiên của Việt Nam là Nanocovax thì cũng chỉ có tầm khoảng 200 tình nguyện viên đã đăng ký tham gia.
Mà đa phần thì trong số đó thì đều là các bạn sinh viên của ngành y.
Tức là các bạn thì đã được trang bị các cái kiến thức để hiểu hơn về vaccine.
Để tham gia vào với một cái tinh thần của cái sự hiểu biết về khoa học.
còn cá nhân tôi thì tôi nghĩ rằng mình muốn
Mình muốn được đại diện cho một người dân rất bình thường.
Để mình thể hiện cái niềm tin của mình vào y học.
Để thể hiện cái niềm tin của mình cũng như là cái sự cống hiến của mình vào cái việc bảo vệ sức khỏe của cộng đồng.
Là người tiêm phong tiêm thử nghiệm vaccine, chị Nhung cũng mang trong mình những lo sợ nhất định.
Thế nhưng có lẽ niềm tin và mong muốn cống hiến cho cộng đồng của chị đã chiến thắng nỗi sợ hãi đó.
Thực tế thì nếu mà nói rằng là không có bất cứ một cái lo lắng nào ấy thì nó không đúng.
Bởi vì là mình đang.
Đang đánh cược cả tính mạng của mình.
Với một cái vaccine mà mình chưa hề biết như thế nào.
Chưa có một người đi trước để thử nghiệm hoặc cái gì cả.
Thì nếu để nói rằng là không lo lắng thì là cũng không đúng.
Nhưng có lẽ rằng là cái niềm tin về cái sự nghiên cứu của các nhà khoa học.
Cái niềm tin của mình vào ngành y, vào y học Việt Nam.
Nó mạnh đến cái độ mà nó át hết cả cái sự lo lắng của bản thân mình.
hình ảnh người phụ nữ nhỏ bé nhưng lại căn đảm phi thường
nhưng tiếp thêm một lần

Nguồn cảm hứng khiến ngày càng có nhiều tình nguyện viên noi gương chị Nhung.
Đăng ký tham gia tiêm thử nghiệm vaccine.
Trong giai đoạn thử nghiệm từ giai đoạn đầu đến giai đoạn ba.
Chị Nhung đã giúp kết nối tới gần 500 tình nguyện viên tham gia.
Điều này đã góp phần không nhỏ trong việc đẩy nhanh tốc độ nghiên cứu vaccine tại Việt Nam.
Sau khi chị Nhung tham gia.
Thì hết cái giai đoạn mà chị Nhung nghỉ ngơi trong bệnh viện.
Thì mình thấy sức khỏe của chị Nhung cũng ổn định.
Và chị Nhung cũng có.
Lúc đấy bắt đầu chị Nhung mới chia sẻ.
Về cái thời gian mà chị Nhung quyết định tiêm Nanocovax.
Và sau khi tiêm thì chị Nhung thấy rằng là các cái phản ứng.
Cũng như là những.
Về sức khỏe của chị Nhung thì đều rất là ok.
Và chị Nhung có truyền những cái năng lượng tích cực đấy cho các thành viên.
Thì mình cũng quyết định là nhận lời tham gia vào giai đoạn 2 và giai đoạn 3 sau đấy.
Thì lúc đầu là mình cũng thấy cũng rất là e ngại.
Vì là cũng chưa biết là như thế nào.
Tuy nhiên là thấy chị đi tiêm với một cái tinh thần rất là cống hiến.
Và chị có một niềm tin rất là mãnh liệt vào cái vaccine Nanocovax của mình.
Thì mình quyết định là đi cùng với chị.
Và cũng có một cái niềm tin giống như chị là rất tin tưởng vào vaccine Nanocovax của Việt Nam.
Kể từ khi đại dịch Covid xảy ra.
Chị Nhung và các thành viên câu lạc bộ của mình luôn chung sức đồng hành.
Cùng các bác sĩ tuyến đầu chống dịch. Tháng 8.
2021, khi thành phố Hồ Chí Minh bỗng trở thành tâm dịch lớn nhất của cả nước.
Các bác sĩ và nhân viên y tế của Học viện Quân y đã sẵn sàng lên đường chi viện cho miền Nam thân yêu.
Tuy nhiên, diễn biến dịch bệnh tại tp hcm vô cùng phức tạp.
Khiến các bệnh viện luôn trong tình trạng quá tải.
Thiếu thốn trang thiết bị y tế để điều trị cho bệnh nhân.
Biết tin, chị Nhung đã kêu gọi những tấm lòng hảo tâm.
Chung tay ủng hộ máy SPO2, đồ bảo hộ y tế và các nhu yếu phẩm cho các y bác sĩ.
Trong suốt ba đợt dịch bùng phát với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng.
Tôi đã kêu gọi từ ở nhân dân đóng góp, thực sự là rất là thần tốc.
Chỉ trong vòng có nửa ngày thôi mà cũng đã đồng hành với cả các bác sĩ ở Học viện Quân y.
Là tặng họ 200 chiếc máy SpO2.
Và thực sự khi mà thấy đài báo đưa tin hoặc là đọc những cái bài báo có những cái hình ảnh ấy.
Là các chiến sĩ quân y đeo ở trên mình cái túi thuốc này này.
Mà trong đấy là nó có cái máy SPO2 của câu lạc bộ tặng ấy.
Thực sự mình xúc động lắm.
Mình nghĩ một điều rằng là trong cái lúc này khi mà người dân miền Nam đang
Đang bị, tức là gọi là chìm trong một cái dịch bệnh như thế.
Mà cái sự xuất hiện của cái tổ quân y của Học viện Quân y mà trong đấy có cái.
Một cái vật dụng y tế rất là quan trọng để giúp cho các bác sĩ điều trị bệnh.
Mà mình lại có thể là kịp thời để mình đồng hành cùng với cả họ.
Kịp thời đồng hành để chữa bệnh cho những người dân trong cái thời điểm mà dịch bệnh bùng phát.
Ở trong miền Nam như thế, cảm thấy rất là vui là được làm được một cái điều gì đó.
Cho nhân dân và làm được một cái điều gì đấy để cống hiến cho ngành y, đồng hành.
Cùng với cả các lực lượng bác sĩ, chiến sĩ để có thể là chữa bệnh cho người dân ở.
Tại cái thời điểm đó. Đấy cũng là một cái điều mà mình rất là hạnh phúc.
Covid có thể có sức tàn phá lớn nhưng không thể ngăn cản bước chân chị Nhung.
Trên hành trình lan tỏa yêu thương. Thời gian qua, do tác động của đại dịch Covid-19.
Các bệnh viện và các cơ sở y tế trên cả nước đã gặp không ít khó khăn.
trong công tác huy động người hiến máu dẫn đến khan hiếm lượng máu dịch bệnh

Trọng. Hiểu được mối nguy hiểm về thiếu hụt máu.
Sẽ đe dọa sự sống của người bệnh, chị Nhung đã tích cực vận động người thân.
Các thành viên trong câu lạc bộ của mình, các tình nguyện viên tham gia hiến máu nhân đạo.
Để kịp thời bổ sung nguồn máu dự trữ, trao cơ hội sống cho rất nhiều bệnh nhân.
Chia sẻ với chúng tôi, các thành viên của câu lạc bộ Từ Trái Tim đến Trái Tim kể rằng.
Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, chị Nhung cũng luôn là người tiên phong, thử nghiệm đầu tiên. Điều đó đã là nguồn động lực.
Rất lớn để chúng tôi có thể vượt qua được những lo ngại ban đầu, tham gia công tác thiện nguyện.
Và chung tay chung sức vì cộng đồng.
Mình thấy chị là người truyền cảm hứng và truyền lửa để tạo ra niềm tin.
Có thể là không chỉ trong các hoạt động tình nguyện đâu, thiện nguyện mà còn trong cả công việc nữa.
Tiếp tục hành trình gieo yêu thương muôn nơi, ngay từ sáng sớm, các thành viên của câu lạc bộ.
Từ trái tim đến trái tim đã thất.
Bật chuẩn bị những món quà ý nghĩa để đem Tết đến cho những hoàn cảnh khó khăn.
Đây là hoạt động thường niên của câu lạc bộ trong suốt 6 năm qua.
Cứ mỗi dịp đặc biệt như năm mới, Trung thu hay lễ Giáng sinh.
Cô Nhung và các thành viên câu lạc bộ Từ Trái Tim đến Trái Tim.
Sẽ tìm đến những bệnh nhân đang điều trị ung thư tại bệnh viện K2, K3.
Các em nhỏ tại những trung tâm đào tạo nghề cho trẻ tự kỷ khuyết tật.
Các cụ già tại trại phong Bắc Ninh, các bệnh nhân ở các xóm chạy thận và bệnh viện bỏng.
những người vô gia cư và lao động nghèo. Cái món quà này thì không những riêng mình mà tất cả các thành viên cùng với các nhà hảo tâm thì muốn tới gửi tới những người nhận được món quà này sự chia sẻ yêu thương, lan tỏa tình yêu thương một phần nào đó để mọi người cảm thấy được chia sẻ, được động viên để cố gắng sống tốt hơn.
Những món quà mà các thành viên trong câu lạc bộ chuẩn bị.
Tuy giá trị vật chất không nhiều.
Nhưng chắc hẳn sẽ là những nguồn động viên tinh thần rất lớn khi đến tay người nhận.
Và có lẽ những nụ cười ấm áp của họ chính là niềm cảm hứng.
Để chị Nhung tiếp tục hành trình gieo yêu thương muôn nơi của mình.